đã được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo rốt ráo kỹ lưỡng. Tại hội nghị lần 2, đại diện các hội đồng thi, các trưởng tiểu ban giám khảo đã đưa ra một số ý kiến đề xuất liên quan đến thống nhất về cách chấm thi, rà soát lại công tác chuẩn bị thiết bị thi, thống nhất về sửa đổi đề thi theo từng nghề. Lãnh đạo ban tổ chức cũng đã đi khảo sát trường thi cho một số môn thi như điện lạnh, ô tô tại Cụm Hội đồng thi quốc gia số 5. Khai mạc cuộc thi vào ngày 4 tháng 10, 3 ngày thi chính thức từ ngày 5 đến hết ngày 7 tháng 10. Trong 34 nghề tham gia thi, có 9 nghề thi trước do đặc điểm thiết bị và số lượng học sinh đăng ký thi đông. Ngày hôm nay, hai nghề thi đầu tiên thuộc nhóm 9 nghề thi sớm là tiện CNC và phay CNC bắt đầu ngày thi thứ nhất. Chiều qua 29 tháng 9 tại Hà Nội, Đại sứ quán Thụy Điển đã tổ chức hội thảo Giải pháp kỹ thuật và tài chính trong lĩnh vực.
Hội thảo đã kết nối các doanh nghiệp, tổ chức của Thụy Điển và các nhà đầu tư, nhà thầu EPC hoạt động trong lĩnh vực năng lượng tái tạo ở Việt Nam, tạo khả năng hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước trong lĩnh vực này.
Sẵn sàng tâm thế hợp tác, các công ty Thụy Điển đã chia sẻ những công nghệ sản xuất năng lượng cho Việt Nam như lưới kỹ thuật số, tự động hóa lưới lợi thế về kết nối 4G, 5G trong chuỗi giá trị năng lượng, công nghệ đa tua bin cho các dự án điện gió gần và xa bờ, trạm biến áp cho điện xoay chiều dưới hình thức dự án chìa khóa trao tay.
Với nhiều nét tương đồng giữa hai quốc gia, các doanh nghiệp Thụy Điển có thể đồng hành cùng Việt Nam trên con đường phát triển năng lượng bền vững. Điều này cần cộng đồng doanh nghiệp hiện thực hóa qua các chương trình hợp tác cụ thể.
Chuyển sang một số nội dung khác, thưa quý vị, tại Lâm Đồng, Tổng công ty Phát điện 1 vừa tổ chức lễ trao nhà tình nghĩa cho hai gia đình chính sách thuộc diện khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh. Hai ngôi nhà được trao tặng cho gia đình ông Ca Sơn và Ca Lệ, gia đình chính sách. Ông Ca Sơn tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước và được nhà nước trao tặng huân chương kháng chiến hạng nhì, huy hiệu 50 năm tuổi Đảng. Ông Ca Lệ có vợ là bà Ca Hường đã tham gia kháng chiến chống Mỹ và hiện đã mất.

Hỗ trợ nhà ở đối với người có công với cách mạng theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ đã kết thúc. Tuy nhiên, bằng nhiều nguồn lực khác nhau, chính sách ý nghĩa này tiếp tục được tỉnh Phú Yên duy trì. Đây là hành động thiết thực để tri ân, góp phần động viên các gia đình vượt qua khó khăn.

tổng kinh phí gần năm tỷ đồng mỗi hộ gia đình được hỗ trợ từ hai mươi đến bốn mươi triệu đồng
tổng kinh phí gần năm tỷ đồng mỗi hộ gia đình được hỗ trợ từ hai mươi đến bốn mươi triệu đồng
Hiệu quả. Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An vừa mở hội chợ nhân đạo tại xã biên giới Tam Hợp, huyện Tương Dương nhằm hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân có hoàn cảnh khó khăn, đồng thời tổ chức đêm hội trăng sáng vùng biên cho các cháu thiếu nhi tại khu vực biên giới.
Hơn 300 hộ khó khăn đã được nhận phiếu đổi các mặt hàng thiết yếu miễn phí như lương thực, thực phẩm.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 9, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và huyện Tương Dương đã tổ chức Vui Trung Thu với chủ đề Đêm hội trăng sáng vùng biên cho các cháu nhỏ dân tộc Mông, Thái, Tày Pọng tại xã biên giới Tam Hợp.
Nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và huyện Tương Dương cùng với xã Tam Hợp cũng đã trao hơn 400 suất quà cho các cháu học sinh, trong đó 10 suất quà cho học sinh nghèo, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
nhân dịp tết trung thu hai nghìn hai mươi

Mới đây tại xã Ia Chía, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, Công ty Điện lực Gia Lai đã trao 50 suất quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập của trường tiểu học Hà Huy Tập.
Trường tiểu học Hà Huy Tập là trường học thuộc vùng biên giới xã Ia Chía, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, với 56% học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hầu hết các em đều ở những thôn làng cách xa trường học.
Nhiều xuất quà gồm bánh trung thu, đồ dùng học tập và các nhu yếu phẩm khác đã được trao tận tay các em.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm động viên các em học sinh nghèo vùng biên giới vươn lên trong học tập và đón Tết Trung thu vui vẻ.
Với mong muốn mang đến cho các em học sinh khuyết tật có một mùa trung thu ấm áp và đủ đầy.
Tại Hà Nội, Ban Dân vận Thành ủy, Hội Chữ thập đỏ thành phố cùng các đơn vị đã phối hợp tổ chức một chương trình đặc biệt với chủ đề Vui Trung thu nối vòng tay nhân ái 2019.
Trường phổ thông cơ sở dân lập dạy trẻ điếc Hà Nội hôm nay đông vui, rộn ràng hơn thường lệ.
Đầu đầu cũng ngập tràn không khí của ngày hội Trung thu với những chiếc đèn lồng, đèn ông sao rực rỡ sắc màu.
Không chỉ được tận mắt chiêm ngưỡng những mâm cỗ được bày biện đẹp mắt, đa dạng và sinh động.
Được cùng nhau thưởng thức các tiết mục biểu diễn, tham gia các trò chơi bổ ích và cùng nhau phá cỗ.
Với nhiều bạn nhỏ, phá cỗ trông trăng vào mỗi dịp Trung thu không còn là điều xa lạ.
Thế nhưng với nhiều học sinh là trẻ câm điếc, trẻ tự kỷ, đa dị tật nơi đây.
Để có được một dịp trung thu ấm áp và đủ đầy.
Không phải là điều đơn giản, bởi phần lớn gia đình các em đều có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có nhiều quà. Năm nay thì rất là đặc biệt là được rất nhiều các ban ngành từ trung ương đến thành phố cùng tập trung lại để tổ chức cho các cháu. Cái chương trình như thế này nó có ý nghĩa rất lớn là nó lan tỏa trong cộng đồng cái sự chia sẻ, sự đùm bọc, lá lành đùm lá rách. Những chương trình và những phần quà đầy ý nghĩa như thế này đã thể hiện trách nhiệm của cộng đồng và xã hội.
Sự quan tâm của các cơ quan, ban ngành giúp các bạn nhỏ khuyết tật được yêu thương và hòa nhập với cộng đồng.
Bù đắp phần nào sự thiệt thòi của các em trong cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn, theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết,
Sáng nay 30 tháng 9, cả nước không có ca nhiễm bệnh mới.
Như vậy đến nay đã bước sang ngày thứ 24.
Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện tổng số ca mắc là 1.094 người, số ca đã được điều trị khỏi là 1.007 người.
Thông tin chi tiết sẽ có trong các chương trình thời sự tiếp theo.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Cục Quản lý rừng vừa có công văn số 15339 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc ra soát hồ sơ kê khai lại giá thuốc sản xuất trong nước, bảo đảm bình ổn thị trường thuốc.
Cục Quản lý Dược đề nghị các sở y tế thực hiện chặt chẽ việc giả soát hồ sơ kê khai lại giá thuốc.
Và gửi báo cáo về Cục Quản lý Dược để công bố trên trang thông tin điện tử của cục.
Trong đó, ưu tiên việc rà soát các hồ sơ kê khai lại giá thuốc từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Trường hợp Sở Y tế sau khi giả soát có văn bản gửi doanh nghiệp kê khai giá, yêu cầu báo cáo.
Về mức giá kê khai lại phù hợp với biến động của yếu tố hình thành giá.
Đề nghị gửi đồng thời một bản về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược để cập nhật, theo dõi.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết từ đầu năm đến giữa tháng 9 năm 2000.
Việt Nam ghi nhận hơn 70.000 ca mắc sốt xuất huyết, giảm gần 65% so với cùng kỳ năm 2019.
Cục Y tế Dự phòng cảnh báo trong thời gian gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết có xu hướng tăng và gần với ngưỡng cảnh báo dịch.
Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng, tính từ đầu năm tới nay, trong 10 địa phương có số ca mắc cao nhất.
Thì thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu với hơn 13.000 trường hợp, Hà Nội đứng thứ 10 với gần 2.000 ca mắc.
Dự báo trong cuối năm 2020 và đầu năm 2021, tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các bệnh dịch lưu hành trong nước có nguy cơ bùng phát thành dịch do thời tiết mùa đông xuân rất thuận lợi cho mầm bệnh phát triển.
Mặc dù giảm gần 65% so với cùng kỳ năm ngoái, thế nhưng số ca mắc sốt xuất huyết bắt đầu có dấu hiệu tăng cao.
Từ nửa cuối tháng 7.
Lây bệnh. Người dân cần tuân thủ các khuyến cáo, hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc phòng tránh sốt xuất huyết, giữ vệ sinh, diệt long quăng bọ gậy tại nơi ở và xung quanh. Chuyển sang phần tin quốc tế, theo số liệu do Ủy ban bầu cử liên bang mới công bố, ban vận động tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang chi hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Cho các luật sư để khởi kiện việc bỏ phiếu qua bưu điện, bao gồm cả tại bang chiến địa Pennsylvania.
Ban vận động tranh cử của Tổng thống Mỹ đã chi hơn 250.000 đô la Mỹ cho một công ty luật.
Đại diện cho Tổng thống Trump trong các vụ kiện liên quan đến việc sử dụng hòm thư.
Và các thủ tục bỏ phiếu qua đường biêu điện tại bang Pennsylvania.
Như vậy, kể từ tháng 3, họ đã chi hơn 3,9 triệu đô la cho các dịch vụ pháp lý.
Cũng trong giai đoạn này, ban vận động tranh cử của ông Joe Biden đã chi 660.000 đô la.
Trong cuộc bầu cử sắp tới, sẽ có thêm nhiều cử tri bỏ phiếu qua đường bưu điện.
Thay vì phải trực tiếp đến điểm bầu cử.
Tuy nhiên, Tổng thống Trump đã nhiều lần cáo buộc có sự gian lận trong việc bỏ phiếu qua đường bưu điện.
Theo kết quả một số cuộc khảo sát, hiện đã có hơn 200 vụ kiện liên quan đến bầu cử.
Theo nghiên cứu sơ bộ do Hàn Quốc tiến hành, cứ 10 bệnh nhân mắc COVID-19.
Thì có 9 người gặp phải các di chứng sau khi phục hồi, ảnh hưởng đến tâm lý và mất cảm giác mùi vị.
Nghiên cứu được công bố trong bối cảnh số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu vượt ngưỡng 1 triệu ca.
Làm suy yếu kinh tế toàn cầu, gây quá tải cho hệ thống y tế và thay đổi cách sống của người dân.
Cơ quan phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh Hàn Quốc cho biết.
Trong cuộc khảo sát trực tuyến đối với 965 bệnh nhân COVID-19 đã hồi phục, có tới 879 người.
Tương đương với 91,1% xác nhận đang chịu ít nhất một trong những di chứng từ căn bệnh này.
Tình trạng mệt mỏi là di chứng phổ biến nhất, chiếm tỷ lệ 26,2%, tiếp đó là khó tập trung.
Chiếm 24,6%. Các di chứng khác là tâm lý không ổn định và mất vị giác.
Ngoài ra, Hàn Quốc cũng đang tiến hành nghiên cứu riêng biệt về những biến chứng phức tạp của căn bệnh.
Thông qua phân tích chi tiết các ảnh chụp cắt lớp vi tính CT đối với những bệnh nhân đã hồi phục.
Nghiên cứu có sự tham gia của 16 tổ chức y tế.
Bang Texas của Mỹ đã tuyên bố tình trạng thảm họa sau khi một bé trai ở bang này tử vong do.
Vi khuẩn amip ăn não. Vi khuẩn này được phát hiện trong nguồn nước nơi bé trai sinh sống.
Bé trai Josiah McIntyre, 6 tuổi, tử vong ngày 8 tháng 9 sau khi bị mắc vi khuẩn amip ăn não.
theo người phát ngôn của thị trấn lake jackson nơi cậu bé sinh sống các xét nghiệm cho thấy có

Cậu bé sinh sống. Các xét nghiệm cho thấy có dấu vết của vi khuẩn amip ăn não.
Có trong vòi nước tưới cây tại vườn nhà cậu bé. Loại vi khuẩn này còn được tìm thấy ở đài phun nước.
Trung tâm thị trấn và vòi phun nước cứu hỏa tại một thị trấn cách thành phố Houston khoảng một giờ đi.
Đường. Theo phụ huynh của bé Mark Intire, có thể em đã nhiễm amip ăn não trong nước bẩn tại công viên nước.
Ở trung tâm thị trấn Lake Jackson, nơi em đã từng đến chơi trước khi đổ bệnh. Theo báo cáo của Bộ Nội
Vụ Nhật Bản, số người phải nhập viện và tử vong do nắng nóng diễn biến phức tạp tại nước này đã lên.
Đến mức cao kỷ lục trong tháng 8 năm 2020, số nạn nhân bị sốc nhiệt phải nhập viện là 43.060 người.
Số người tử vong lên đến 81 người. Đây là mức thiệt hại ghi nhận theo tháng cao nhất trong 12 năm trở lại đây.
Phân tích độ tuổi của các nạn nhân tử vong vì nắng nóng cho thấy người từ 65 tuổi trở lên chiếm tới.
Gần 60%, tiếp đến là độ tuổi từ 18 đến dưới 65 tuổi và từ 7 tuổi đến dưới 18 tuổi, độ tuổi từ 0.
Đến dưới 7 tuổi cũng ghi nhận 194 trường hợp. Các trường hợp bị sốc nhiệt do nắng nóng được phát hiện.
Tại nhà là hơn 19.000 trường hợp, tiếp đến là các trường hợp phát hiện tại các địa điểm ngoài trời.
Với hơn 7.000 trường hợp và sau đó là công trường nơi làm việc là hơn 4.500 trường hợp.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, tháng 8 năm nay, thành phố Hamamatsu, tỉnh Shizuoka đã ghi nhận mức.
Nhiệt cao chưa từng có, trung bình là 41,1 độ C. Nhiệt độ trung bình ở khu vực phía đông và phía tây Nhật Bản.
Đều ghi nhận mức kỷ lục, với mức tăng so với các năm trước tương ứng là 2,1 và 1,7 độ C.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm qua những tin tức trên các báo số ra ngày hôm nay.
Của đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai, báo Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết Sáng mãi tấm gương người Cộng sản kiên trung. Đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai là một tấm gương sáng chói về khí tiết cách mạng, đã dành trọn cuộc đời hy sinh cho Đảng, cho cách mạng, cho dân tộc Việt Nam.
Tấm gương hoạt động cống hiến và hy sinh vì sự nghiệp cách mạng của đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai sẽ mãi trường tồn trong lòng cán bộ, đảng viên, nhân dân và dân tộc Việt Nam.